Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lấy ý kiến góp ý vào dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của Luật Việc làm về tổ chức và hoạt động dịch vụ việc làm.
Rất nhiều ý kiến đã được đưa ra nhằm làm rõ các quy định trong dự thảo để bảo đảm văn bản này có tính khả thi khi được thông qua và đưa vào thực tiễn cuộc sống.
Hoạt động dịch vụ việc làm hiện nay khá đa dạng với các hình thức khác nhau như trung tâm dịch vụ việc làm, các doanh nghiệp dịch vụ việc làm.
Điều này tạo điều kiện cho người lao động có thể dễ dàng tiếp cận việc làm phù hợp với điều kiện và nhu cầu của mình.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay đó là xây dựng được một hành lang pháp lý hiện đại để hoạt động giao dịch việc làm phát triển trong vòng nhiều năm tới và bảo đảm tính cạnh tranh của thị trường lao động.
Dự thảo nghị định được xây dựng nhằm tạo cơ hội cho tổ chức dịch vụ việc làm phát triển, vừa bảo đảm tính minh bạch, tôn trọng quy định pháp luật, bảo đảm quyền lợi cho người lao động cũng như hỗ trợ doanh nghiệp giảm các chi phí tuyển dụng.
Nghị định này nó là gộp được hai cái nghị định vào chung, cho nên nó thuận lợi hơn cho doanh nghiệp cũng như là người dân cũng như các cái đơn vị để triển khai thực hiện về cái hoạt động về cái dịch vụ việc làm.
Nó sẽ được tiếp cận được nhanh hơn, nó thuận lợi hơn.
Cái thứ hai tức là nó cũng đã khắc phục được một số các cái tồn tại cũ.
Dự thảo nghị định gồm 3 phần.
Phần 1, căn cứ pháp lý xây dựng dự thảo nghị định.
Phần 2, thực trạng tổ chức và hoạt động tổ chức dịch vụ việc làm từ năm 2015 đến nay.
Phần 3 nội dung cơ bản của dự thảo nghị định.
Một trong những vấn đề mà nhiều trung tâm dịch vụ việc làm hiện nay quan tâm trong dự thảo văn bản lần này.
Đó là việc xây dựng nền tảng cho hoạt động của tổ chức dịch vụ việc làm và doanh nghiệp dịch vụ việc làm.
Nhằm khắc phục những hạn chế trong thời gian qua, khẳng định đúng vai trò của Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Doanh nghiệp dịch vụ việc làm trong thị trường lao động.
Về quy định liên quan đến nhiệm vụ, nhân sự, tổ chức, dự thảo nghị định cũng đưa ra quy định về số người làm việc.
Yêu cầu về trình độ của nhân viên, bám sát yêu cầu xây dựng vị trí việc làm.
Cụ thể, khoản D điều 3 quy định điều kiện thành lập trung tâm dịch vụ việc làm tối thiểu có ít nhất 15 người làm việc.
Có trình độ từ cao đẳng trở lên và người lãnh đạo điều hành trung tâm dịch vụ việc làm phải có trình độ từ đại học trở lên.
Có ít nhất 3 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực lao động việc làm.
Nhiều đại biểu cho rằng nếu theo quy định sẽ khó với một số địa phương.
Ở Trà Vinh chúng tôi á, vừa mới rà soát lại xong là của Bộ Nội vụ á, là kiểm rà soát lại các cái đơn vị dịch vụ công đó là 12 biên chế trở lên thì mới tiếp tục.
Còn nếu không là nó cho đi ra.
Còn bây giờ bảo hiểm thất nghiệp này hiện nay địa phương có tính rồi hay không?
Có nhiều nơi nó không tính.
Đây là rất khó chứ không phải đơn giản đâu.
Có nhiều địa phương thì họ chỉ tính rằng là cái biên chế của tỉnh giao. Tôi không đến trường Phúc Hà lâu.
Mà biên chế của tỉnh giao thì hiện nay có nơi là 10, có nơi là 8.
Mà 18 là cái văn bản của Bộ Nội vụ thì các ông này liệu có sống được hay không?
Cho nên là nên đưa luôn cái ông này vào cái định suất bảo hiểm thất nghiệp vào trong này luôn thì rất là hay, rất là thuận lợi.
Có văn bản của chỉ đạo của.
Thường trực Ủy ban cho có 9 biên chế thôi.
Nhưng mà theo cái luật này ra thì Cà Mau rất là hoan nghênh.
Bởi vì khi mà nói 9 biên chế mấy anh em kêu trời không à.
Chín biên chế thì sao làm?
Xây dựng đề án vị trí việc làm cho nên trung tâm dịch vụ việc làm chưa phê duyệt được cái đề án vị trí việc làm hiện nay.
Do là nếu mà xây dựng như thế thì không thể hoạt động được.
Đau đầu nhất của các trung tâm dịch vụ việc làm là cái định suất bảo hiểm thất nghiệp.
Thơ thì được đào tạo mà không được quy hoạch.
Thì em cũng hy vọng.
Là mình trước khi mà cái chuyện mà trao đổi, mình thúc đẩy như thế nào giữa Bộ Lao động với Bộ Nội vụ mình.
Càng sớm càng tốt để có những cái văn bản thống nhất từ trên xuống.
Tức là bây giờ là mỗi địa phương lại có một cái cách hiểu khác nhau, một cái quy định khác nhau.
Đối với quy định người trực tiếp thực hiện nhiệm vụ quy định tại điều 7 nghị định này.
Thì phải có chứng chỉ nghiệp vụ về dịch vụ việc làm theo hướng dẫn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Người lãnh đạo điều hành trung tâm dịch vụ việc làm phải có trình độ từ đại học trở lên.
Có ít nhất 3 năm kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực lao động việc làm, đại diện nhiều trung tâm dịch vụ việc làm cũng đề nghị làm rõ.
Thì em đề nghị này cũng xem lại.
Lý do là nếu làm vậy thì các tỉnh cũng khó bố trí lắm đó.
Thì thật ra thời gian vừa qua tỉnh em 2 năm trời là không có bố trí được giám đốc trung tâm dịch vụ việc làm.
Tại vì bên em á, giám đốc trung tâm dịch vụ việc làm là phụ cấp chức vụ 0,7 tương đương với lại phó giám đốc sở.
Mà phải là chuyên viên chính, mà phải là chủ tịch hay phó chủ tịch tỉnh ký quyết định. Do đó hai.
Năm trời là không có người bố trí được.
Đối với vấn đề có nên quy định kinh phí hoạt động dịch vụ công về doanh nghiệp dịch vụ việc làm.
Hoạt động đào tạo nghề của Trung tâm Dịch vụ Việc làm hiện cũng đang có nhiều ý kiến khác nhau.
Theo khoản 4 điều 31 dự thảo nghị định, các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ việc làm.
Xây dựng giá cung ứng dịch vụ việc làm và niêm yết công khai giá dịch vụ.
Tại trụ sở hoạt động dịch vụ việc làm của doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Việc xây dựng cái khung giá và niêm yết cái công khai cái giá dịch vụ á thì rất là tốt.
Nhưng mà mình nên cân nhắc là mình cần niêm yết giá dịch vụ đối với đối tượng nào.
Đối với người sử dụng lao động hay là đối với người lao động.
Đối với người lao động thì em nghĩ rất là tốt, nhưng đối với người sử dụng lao động.
Thì nên cân nhắc rằng liệu cái việc mà bắt xây dựng cái khung giá rồi niêm yết giá này.
Nó có hạn chế cái quyền thỏa thuận dịch vụ giữa đơn vị cung cấp dịch vụ và người sử dụng lao động.
Đồng thời như vậy nó có hạn chế luôn.
Cái cơ hội của doanh nghiệp, hạn chế cơ hội của người sử dụng lao động trong tuyển dụng.
Hạn chế cơ hội của người lao động tìm kiếm việc làm.
Có nên quy định cái giá trần trong cái lĩnh vực mà thu phí việc làm không á, thì em nghĩ là nên.
Tại vì nếu mà mình không quy định như vậy thì trăm hoa đua nở.
Thiệt cho người lao động thôi, khó khăn cho doanh nghiệp thôi.
Nên em đề nghị cũng nên có cái giá trần.
Biết rằng là cơ chế thị trường ai làm tốt thì được nhiều người đến.
Nhưng mà mình cũng.
Nên có cái giá chứ nếu mà để vậy nó nhiều khi là mai mốt sợ mình quản lý không được.
Thì nó sẽ không hay.
Trong trung tâm dịch vụ việc làm, em thấy trách nhiệm đầu tiên á là thực hiện tư vấn giới thiệu việc làm cho người lao động.
Và cung cấp thông tin thị trường lao động miễn phí.
Em thấy cái từ miễn phí này nó đang trói cái trung tâm dịch vụ việc làm của mình ạ.
Trung tâm dịch vụ việc làm là được nhận kinh phí 100% từ nhà nước.
Còn lại là các trung tâm sẽ tự chủ, đúng không ạ?
Thực ra đối với Manpower thì hiện tại tụi em cũng cung cấp các cái cơ hội việc làm cho người lao động hoàn toàn miễn phí.
Tụi em không thu bất kỳ phí gì của người lao động cả, chỉ thu phí từ phía khách hàng mà thôi.
Nếu vậy thì em không rõ là có cách nào để cho các trung tâm dịch vụ việc làm có thể thu phí của doanh nghiệp.
Để kết nối giữa người lao động với doanh nghiệp.
Thì đây là một cách cởi trói của trung tâm dịch vụ việc làm mình.
Nếu như anh đã hoạt động theo một đơn vị cơ chế tự chủ.
Tức là hoạt động cũng na ná giống như là loại hình hoạt động.
Doanh nghiệp trong cái mảng về hoạt động dịch vụ việc làm.
Mà khi mà anh đã hoạt động về cái cơ chế tự chủ, hoạt động như doanh nghiệp.
Thì một trong những cái trách nhiệm của các cái trung tâm là có phải xây dựng các cái bảng giá hoạt động của mình hay không.
Nếu các cái trung tâm mà được đảm bảo kinh phí hoạt động từ nguồn kinh phí của ngân sách nhà nước.
Thì theo suy nghĩ của chúng tôi, tức là những người làm việc mà hoạt động và được hưởng lương từ ngân sách của nhà nước.
Đương nhiên được xem đó là những công chức hoặc là viên chức, tức là không phải lo cả các khoản kinh phí về trả lương cho đơn vị mình.
tức là không phải
Ý hoàn thiện dự thảo nghị định, các ý kiến còn có các đề xuất vấn đề để xây dựng.
Quản lý thông tin việc làm, kết nối việc làm qua các website.
Cơ chế chia sẻ thông tin giữa các tổ chức dịch vụ việc làm.
Chuẩn hóa thông tin, xây dựng cơ sở dữ liệu người tìm việc, việc tìm người.
Cũng như là các cái giao dịch việc làm về hàng hóa khác ở trên mạng.
Thì chúng ta cũng đang dần đi vào quản lý.
Thế thì vấn đề ở chỗ là cái quản lý giao dịch việc làm qua mạng nó như thế nào.
Cục Việc làm hay là Bộ Lao động nói chung thì cũng vẫn còn đang loay hoay về cái chuyện này.
Đầu mối giúp cơ quan quản lý nhà nước về cái cấp tỉnh ấy, mà tổng hợp thông tin thị trường lao động của địa phương.
Và xây dựng cái dữ liệu nguồn tiếng Việt.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì có một cái đặc thù riêng.
Tức là ngoài cái trung tâm dịch vụ việc làm.
Thì nó còn có thêm là cái trung tâm dự báo nhu cầu và nguồn nhân lực của thành phố.
Thì cái trung tâm này có cái chức năng tức là dự báo về cung cầu về thông tin thị trường lao động.
Trên địa bàn thành phố được cung cấp cho thành phố rồi.
Thế thì phải chăng tức là trung tâm chỉ có làm mang tính tức là cung cấp về dự báo thông tin thị trường.
Ở cái tức là mang tính chất ngắn hạn thôi.
Còn về cái tính dài hạn thì đã có cái trung tâm dự báo về nhu cầu nguồn nhân lực của thành phố đã đảm đương.
Cái đó là trách nhiệm của các trung tâm.
Nhưng mà hiện nay thì cũng chưa có cái gì là ràng buộc nhiều.
Do đó nên chủ yếu mình doanh nghiệp nào mà quan hệ tốt với mình á.
Thì quan hệ, còn không thôi, nhiều khi người ta cũng chẳng thèm báo cáo.
Kêu hoài nhiều khi người ta cũng chẳng thèm báo cáo.
Thì cũng mình đề ra các cái quy định thì tụi em sẽ tăng cường để phối hợp với doanh nghiệp.
Vấn đề làm thế nào để tạo được một cái kênh xuyên suốt.
Hợp tác giữa các trung tâm dịch vụ việc làm với một doanh nghiệp dịch vụ việc làm như Manpower.
Bởi vì hiện tại với cái sự có mặt của tụi em đang mở rộng ở Việt Nam.
Ở đầu mối chính là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tụi em còn có mặt ở khoảng 8 tỉnh thành khác nữa.
Thì như vậy thì có phải là nhu cầu của người lao động của mình ở trên khắp nơi đất nước Việt Nam này?
Nó sẽ rất là đa dạng.
Và khi tụi em có những cái nguồn công việc từ phía khách hàng.
Tụi em cũng rất là mong nhận được cái sự hợp tác của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Để giới thiệu người lao động bằng những cái nguồn thông tin về người lao động rất là đa dạng của các trung tâm.
Để chúng ta có thể kết nối những cái cơ hội việc làm đó với người lao động đến khách hàng.
Đặc biệt hoạt động giao dịch việc làm.
Trên nền tảng số mặc dù được đánh giá là một trong các kênh giao dịch hiệu quả.
Song cần tiếp tục nghiên cứu kỹ lưỡng để có thể hỗ trợ hiệu quả và quản lý chặt chẽ.
Bảo đảm thông tin về việc làm chính xác, minh bạch và đúng quy định pháp luật.
Đối với quy định về doanh nghiệp dịch vụ việc làm.
Cần quy định về trách nhiệm của doanh nghiệp về chất lượng dịch vụ của doanh nghiệp.
Dịch vụ việc làm cung cấp cho người lao động, cho doanh nghiệp.
Xây dựng quy định để các doanh nghiệp hoạt động theo chuẩn mực đạo đức.
Phù hợp quy định của pháp luật, tạo sự kết nối giữa doanh nghiệp và trung tâm dịch vụ việc làm.
Với tất cả khách hàng hiện tại lẫn khách hàng tiềm năng của tụi em và người lao động, nhất là người lao động phổ thông thì họ cũng có thể lên đó họ tiếp cận những thông tin về việc làm rất là cởi mở, và nếu người ta có những cái ý kiến phản hồi gì thì họ có thể nhận xét ngay trong những cái trang fanpage đó.
Vì vậy thông tin này rất là mở và một cách tự nhiên, một cách tự động là khách hàng lẫn ứng viên của tụi em.
Bao gồm ứng viên cấp cao là những người lao động phổ thông.
Thì họ có thể tiếp cận với công ty rất là dễ dàng.
Và hàng năm tụi em đều có những cái khảo sát lấy ý kiến của khách hàng.
Lẫn những cộng tác viên làm việc cho những cái khách hàng của tụi em.
Để họ đánh giá về.
Những cái dịch vụ của công ty như thế nào.
Vì vậy nếu mà nói về vấn đề quản trị chất lượng hay quản lý chất lượng.
Thì đó là một cái hệ thống vừa vừa đẩy vừa kéo theo kiểu như thế.
Một trong những cái tiêu chí mà để đánh giá được cái chất lượng về cái hoạt động của dịch vụ việc làm.
Thì chúng tôi cũng mong muốn tức là nên chăng và chắc là phải.
Là chúng ta cũng nên xây dựng một cái bộ tiêu chí để đánh giá được cái chất lượng của hoạt động dịch vụ việc làm.
Và từ cái bộ tiêu chí này á.
Thì có thể tức là ta xây dựng được.
Từ cái đội ngũ tức là nhân sự.
Rồi cơ sở trang thiết bị vật chất, vân vân.
Thì nó sẽ đi kèm để thành một cái hệ thống để đánh giá được cái hoạt động của chất lượng.
Về cái hoạt động dịch vụ việc làm công này.
Tôi cũng đã nghe thấy rất nhiều cái ngôn từ nói là doanh nghiệp dịch vụ làm hoạt động lộn xộn.
tôi thấy là doanh nghiệp dịch vụ làm mà có dây phép là cái nghiệp dịch vụ hoạt động rất tốt
Và hai là tuân thủ rất là đúng các quy định pháp luật.
Không lộn xộn một tí nào cả.
Nhưng mà tuy nhiên đấy vấn đề là một số các cái trường hợp.
Các tổ chức, một số cá nhân là sử dụng cái môi trường mạng để gọi là tổ chức các cái hoạt động kết nối.
Cho người tìm việc với lại các doanh nghiệp có nhu cầu.
Thông qua đó thì người ta cũng thu phí và thông qua đó thì người ta cũng có những tổ chức cá nhân là lừa đảo, phải không ạ?
Đấy thì nó ảnh hưởng đến chính cái gọi là cái danh tiếng hay là ảnh hưởng chính đến cái gọi là.
Cái uy tín của các trung tâm dịch vụ việc làm cũng như là của các cái doanh nghiệp dịch vụ việc làm.
Trong dự thảo nghị định lần này có điểm mới, đó là quy định thêm chức năng cho các trung tâm dịch vụ việc làm.
Đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài để thực hiện điều ước quốc tế.
Thỏa thuận quốc tế theo quy định của pháp luật khi được cơ quan có thẩm quyền giao nhiệm vụ.
Đây là nhiệm vụ không mới với nhiều trung tâm, nhưng vấn đề đặt ra đó là cần có những hướng dẫn cụ thể và rõ ràng.
Để khi triển khai thực sự có hiệu quả.
Thì em không biết cái nghị định này sẽ có hiệu lực từ thời điểm nào, tuy nhiên là em.
Cũng hy vọng rằng đó là Cục Việc làm mình trao đổi để như thế nào để có những cái buổi tập huấn càng sớm càng tốt.
Để khi có hiệu lực rồi thì chúng ta đủ chỉnh để chúng ta làm cái chuyện đó.
Thưa quý vị và các bạn, một văn bản hướng dẫn ra đời sẽ giúp cho việc thực thi luật được cụ thể và hiệu quả.
bởi lẽ sẽ tạo được sự thống nhất trong cách hiểu cách làm của các địa phương về các vấn đề cần triển khai thực thi

Thị trường dịch vụ việc làm là thị trường nhiều tiềm năng do có nhiều sự biến động cung cầu lao động.
Vì thế, rất cần một hành lang pháp lý vừa bảo đảm tính thực tiễn, tính dự báo, tính chuẩn xác.
Sẽ giúp cho công tác quản lý nhà nước hiệu quả hơn, tạo điều kiện tốt nhất cho các tổ chức về dịch vụ việc làm hoạt động trong tình hình mới.
Và đến đây thì chương trình Tạp chí Lao động Xã hội tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.